Khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai tiếp tục có mưa rào và dông với lúc chiều tối, đặc biệt là tại khu vực Tây Nguyên, cục bộ có điểm mưa vừa mưa to, người dân cần hết sức cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan như là sấm sét, gió giật mạnh khi lưu thông trên các đoạn đường trống trải, ít thiết bị chống sét. Nền nhiệt tại cả hai khu vực chưa có dấu hiệu tăng, tại Tây Nguyên nhiệt độ từ 20 đến 31 độ, còn Nam Bộ là từ 24 đến 32 độ, có nơi cao hơn. Đến với Biển Đông, cả quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, gió nhẹ, thời tiết nhìn chung không ảnh hưởng đến hoạt động hàng hải nơi đây. Nên nhiệt độ tại cả hai quần đảo đều không vượt quá mức 30 độ. Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa, riêng đêm nay và rạng sáng mai, cục bộ có mưa vừa, gió đông đến đông nam, cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng.
Xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 31 độ.